Tại Hà Nội, Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam vừa tổ chức họp báo giới thiệu Hội diễn nghệ thuật chuyên nghiệp toàn quân năm 2000.
Hội diễn lần thứ 7 năm nay là dịp để các nhà hát, đoàn văn công chuyên nghiệp của quân đội báo cáo kết quả 5 năm hoạt động.
Đồng thời quảng bá các tác phẩm xuất sắc và giới thiệu những tài năng mới trong lĩnh vực biểu diễn.
Với chủ đề Viết tiếp những bản hùng ca, các đơn vị tham dự những loại hình nghệ thuật như ca, múa, nhạc, sân khấu.
Nội dung các tác phẩm tham dự ca ngợi quê hương, đất nước, Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Truyền thống vẻ vang của quân đội nhân dân Việt Nam.
Hội diễn có 16 chương trình, vở diễn của 14 đơn vị nghệ thuật, quy tụ hơn 1.000 cán bộ, nghệ sĩ, diễn viên tham gia 136 tiết mục.
Để nâng cao chất lượng hội diễn, bảo đảm các giá trị nghệ thuật.
Được đánh giá trung thực, khách quan, công bằng. Hội đồng nghệ thuật sẽ gồm những chuyên gia có uy tín trong và ngoài quân đội.
Hội diễn nghệ thuật chuyên nghiệp toàn quân năm 2018 diễn ra từ ngày 6 đến ngày 15 tháng 11 tại Hà Nội.